Ô tô di chuyển vào nội thành thủ đô Hà Nội tại một số tuyến đường thường xuyên ùn tắc trong giờ cao điểm sẽ phải đóng phí và việc thu phí sẽ được thực hiện tự động.
Đây là nội dung đề cương dự thảo mà Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét.
Theo dự thảo, lái xe, chủ xe phải mở tài khoản ngân hàng, gắn thiết bị tự động trên xe, hệ thống sẽ tự động trừ tiền trong tài khoản khi chủ xe đi vào nội đô Hà Nội.
Cùng với đó, các lỗi vi phạm cũng sẽ bị phạt nguội và trừ tiền trong tài khoản.
Theo phương án này thì Hà Nội sẽ không phải lập các trạm thu phí.
Sở Giao thông Vận tải cũng tính toán chỉ thu phí ở các tuyến đường thường xuyên ùn tắc và thu phí theo giờ để hạn chế xe vào nội đô trong giờ cao điểm.
Dự kiến ranh giới thu phí là từ đường vành đai 3 trở vào.
Phương án thu phí sẽ được triển khai vào cuối năm nay và từng bước hạn chế xe máy, tiến đến dừng hoạt động của xe máy trong nội thành Hà Nội vào năm 2030.